Đối tượng Nguyễn Văn Lan trú tại xã Nghĩa Thành, huyện Nghĩa Đàn bị bắt giữ cùng với tang vật là 8 kg thuốc nổ công nghiệp, 68 kíp điện, hơn 7 mét dây cháy chậm cùng với một số tang vật khác có liên quan.
Qua công tác nghiệp vụ, các trinh sát phòng cảnh sát môi trường phát hiện một đường dây mua bán trái phép vật liệu nổ công nghiệp từ Nghĩa Đàn lên Quỳ Hợp để phục vụ cho việc khai thác mỏ của một số đối tượng.
Ban chuyên án xác định đối tượng chính là Nguyễn Văn Lan. Sau khi thu mua thuốc nổ, Lan bán lại số lượng lớn cho những người có nhu cầu. Để tránh bị phát hiện, Lan thường chọn những thời điểm mưa gió, đêm tối để đi đưa thuốc nổ cho khách.
Khoảng 11 rưỡi đêm qua tại khu vực cầu Dinh, xã Tam Hợp, Quỳ Hợp, khi Nguyễn Văn Lan đang vận chuyển thuốc nổ đi tiêu thụ, ban chuyên án tiến hành bắt quả tang đối tượng về hành vi mua bán trái phép vật liệu nổ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Lan đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Trong khi đó, bất ngờ ập vào một tụ điểm đánh bạc tại nhà của ông Cao Văn Dũng ở xã Trung Chánh, huyện Vũng Liêm, lực lượng công an đã bắt quả tang hàng chục đối tượng đang tham gia sát phạt nhau bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.

trong khi đó bất ngờ ập vào một tụ điểm đánh bạc tại nhà của ông cao văn lan đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình trong khi đó bất ngờ ập vào một tụ điểm đánh bạc tại nhà của ông cao văn lan đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình
trong khi đó bất ngờ ập vào một tụ điểm đánh bạc tại nhà của mình